Vào khoảng 9 giờ 30 sáng ngày 4 tháng 3, tại cầu Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội, xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai vợ chồng chết thảm.
Tai nạn xảy ra khi hai vợ chồng đi xe máy lít mang biển số 29I5 22744 lưu thông từ trong bệnh viện Nội tiết lên cầu Tứ Hiệp.
Khi xe máy vào cua để lên cầu thì va chạm với xe tải lưu thông cùng chiều, khiến cả hai người đi xe máy ngã xuống đường và bị bánh xe tải cán qua, tử vong tại chỗ.
Cũng khoảng thời gian đó, trên quốc lộ 3, đoạn chạy qua xã Yên Ninh, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.